Thưa quý vị, đến nay, Việt Nam ghi nhận hơn 613.000 ca mắc COVID-19, trong đó 374.578 bệnh nhân đã được chữa khỏi.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm tính đến tối ngày 12 tháng 9 là 28.213.392 liều.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao lần lượt là thành phố Hồ Chí Minh 298.029, Bình Dương 157.018, Đồng Nai 34.
Long An 28.159, Tiền Giang 12.205 ca.
Tại thủ đô, sáng ngày 13 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết trong 12 giờ qua, Hà Nội đã phát hiện 22 ca mắc.
Trong đó có 18 ca tại khu cách ly, 4 ca tại khu phong tỏa thuộc trung cư A5, Đền Lừ, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai.